Công an tỉnh Đắk Nông đã phát hiện và phối hợp với Bộ Công an đấu tranh triệt phá một đường dây sản xuất, buôn bán xăng giả với quy mô đặc biệt lớn.
Điều đáng nói là các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội vô cùng tinh vi, quy mô lớn tại nhiều tỉnh, nhiều thành phố.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt, xử lý 23 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Sau một thời gian theo dõi mật phục, lực lượng chức năng đã bắt quả tang các đối tượng đang có hoạt động pha trộn dung môi.
Với chất kích ron tạo thành xăng giả tại 6 điểm thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, tỉnh Hậu Giang và tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng tiến hành tạm giữ trên 3,2 triệu lít dung dịch các loại, trong đó có trên 2,1 triệu lít hỗn hợp đã pha chế tạo thành xăng giả.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Có trụ sở tại ấp Rồng Giữa, thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, đồng thời khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng tại tỉnh Sóc Trăng.
Thực hiện chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng và đồng chí Thứ trưởng cũng như là Thường trực Tỉnh ủy.
Thì quan điểm của ban chỉ đạo chuyên án là sẽ tập trung thu thập tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi của các đối tượng và xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Kết quả điều tra và lời khai của các đối tượng, đến nay số tiền các đối tượng sử dụng mua dung môi.
Là trên 3 tỷ đồng.
Ngay trong sáng ngày 6 tháng 6, Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức họp báo thông tin vụ việc.
Theo đó có 23 bị can đã bị khởi tố.
Hiện Công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ, Bộ Công an và công an các địa phương liên quan tiến hành điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.